Tết Nguyên đán là khoảng thời gian các loại tội phạm gia tăng, tình hình an ninh chính trị trật tự xã hội diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức ra quân tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trước, trong và sau Tết.
Với phương châm không để bị động bất ngờ để nhân dân vui xuân đón Tết được trọn vẹn.
Thực hiện đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Canh Tý 2020.
Lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Nam đã xây dựng kế hoạch chuyên môn, bảo đảm quân số thường trực, cơ động, sẵn sàng chiến đấu trước mọi tình huống diễn ra.
lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh quảng nam đã xây dựng kế hoạch chuyên môn bảo đảm quân số thường trực cơ động sẵn sàng chiến đấu trước mọi tình huống diễn ra
Bên cạnh đó, đơn vị tăng cường công tác nắm tình hình, tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng, các hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.